Nằm trong chuỗi các hoạt động của năm du lịch quốc gia Lào Cai Tây Bắc, sáng nay, tỉnh Lào Cai đã khai mạc Hội Xuân Đền Thượng năm 2000.
Đồng thời công bố quyết định công nhận lễ hội Đền Thượng là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội đền Thượng là nét đẹp văn hóa thể hiện lòng thành kính và biết ơn công lao của vị anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo.
Khơi dậy tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc và gìn giữ những bản sắc văn hóa của dân tộc.
Di tích lịch sử văn hóa Đền Thượng gắn liền với cảnh quan thiên nhiên nơi địa đầu Tổ quốc.
Nơi con đường huyết mạch trong tuyến hành lang kinh tế Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng.
Không chỉ có vị trí chiến lược quan trọng về kinh tế quốc phòng mà còn có một ý nghĩa là cột mốc đặc biệt về văn hóa lịch sử dân tộc.
Khẳng định lãnh thổ và chủ quyền quốc gia của người Việt Nam ở biên giới.
Việc công nhận lễ hội đền Thượng là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia có ý nghĩa rất quan trọng đối với ngành du lịch Lào Cai.
Nhất là trong năm du lịch quốc gia 2017 do tỉnh Lào Cai đăng cai tổ chức.
Góp phần đưa hình ảnh, nét đẹp văn hóa của Lào Cai đến với du khách.
Đáp ứng nhu cầu văn hóa tinh thần của nhân dân, là điểm đến hấp dẫn của du khách trong hành trình du lịch hướng về cội nguồn dân tộc.